Các doanh nghiệp ngành vận tải biển vẫn tiếp tục đối mặt với hàng loạt khó khăn khi thị trường vận tải biển chưa hồi phục trở lại.
Lượng hàng ít, giá cước thấp, trong khi mức độ cạnh tranh trong ngành ngày càng gay gắt.
Cụ thể, báo cáo tài chính quý 2 năm 2016 của Công ty Cổ phần Vận tải Biển Việt Nam cho thấy.
Lợi nhuận trong kỳ của công ty này tiếp tục âm hơn 80 tỷ đồng.
Công ty Cổ phần Vận tải Biển Bắc giảm 23% so với quý 2 năm 2015, chỉ đạt 47,7 tỷ đồng.
Công ty cổ phần vận tải biển Vinaship thua lỗ với khoản lỗ ròng 21 tỷ đồng.
Đáng chú ý trong số này có công ty cổ phần vận tải và thuê tàu biển Việt Nam Vitran Chat.
Lập kỷ lục với 18 quý liên tiếp có kết quả kinh doanh âm khi tiếp tục lỗ 71 tỷ đồng.
Theo các chuyên gia, chỉ số BDI giảm chủ yếu do sức tiêu thụ của Trung Quốc giảm.
Và sự bất ổn địa chính trị tại nhiều nơi trên toàn cầu.
Trong khi đó, các doanh nghiệp vận tải biển của Việt Nam vẫn còn nhiều hạn chế.
Và khó có khả năng cạnh tranh với thị phần.
Với các doanh nghiệp nước ngoài.
Từ thực tế đó có thể thấy các doanh nghiệp vận tải biển khó có khả năng phục hồi.
Ít nhất là cho đến cuối năm 2000.